Sau lũ, nông dân tỉnh Phú Yên đang khẩn trương cải tạo đất, vệ sinh đồng ruộng, diệt chuột bắt trứng và ốc bươu vàng.
Tận dụng tối đa nguồn phân hữu cơ tại chỗ để gieo xạ hơn 26.500 ha lúa đông xuân vụ 20.
Phấn đấu đạt tổng sản lượng 190.000 tấn lúa, tăng khoảng 6.000 tấn so với vụ trước.
Để chu kỳ sinh trưởng của cây lúa thích ứng với điều kiện thời tiết.
Ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên yêu cầu chính quyền các địa phương và hộ sản xuất đẩy nhanh tiến độ làm đất.
Vệ sinh đồng ruộng ngay sau khi nước cạn, tuân thủ quy trình sản xuất lúa vụ đã được các cơ quan chuyên môn khuyến cáo.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, dự kiến lịch gieo xạ lúa đông xuân bắt đầu từ ngày 20 tháng 12 năm 2016.
và kết thúc vào ngày 10 tháng 1 năm 2017.
Nhưng do mưa lũ kéo dài đã làm trễ thời vụ, vì vậy nông dân cần sử dụng bộ giống có thời gian sinh trưởng dưới 110 ngày.
Với 7 loại giống chủ lực như BI 2, BI 1, ML 213, DD, V 108.
OM 26952, ML 48 và ML 49, tăng tỷ lệ sử dụng các giống đạt tiêu chuẩn từ 32% lên 50% diện tích.
Hiện nay, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam, tỉnh Phú Yên đang khẩn trương hoàn thành sửa chữa.
Nâng cấp hệ thống canh mương, chủ động máy bơm công suất lớn, bổ sung nước tại những vùng thường xảy ra khô hạn.
Phối hợp với chính quyền địa phương vận động nông dân sử dụng nước tiết kiệm.
Bảo đảm cung cấp đủ nước tưới cho gần 17.800 hectare lúa đông xuân, chiếm hơn 67% diện tích toàn tỉnh.